Tại Hà Nội đã diễn ra hội nghị trực tuyến triển khai công tác tòa án năm 2020.
Tham dự hội nghị có Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Theo báo cáo của ngành tòa án, trong năm công tác 2009, tỷ lệ giải quyết các vụ án đạt 89.
Tỷ lệ các bản án quyết định bị hủy, sửa do nguyên nhân chủ quan của tòa là 1,13.
Giảm 0,03 so với cùng kỳ năm 2018, đáp ứng yêu cầu của Quốc hội đề ra.
Tuy nhiên, bên cạnh đó, một số tòa án vẫn chưa khắc phục triệt để các vụ án đã quá thời hạn giải quyết.
Do nguyên nhân chủ quan của tòa.
Việc áp dụng các biện pháp khẩn cấp tạm thời còn nhiều sai sót hạn chế.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân biểu dương những đóng góp của ngành tòa án.
Trong bảo vệ công lý, bảo vệ quyền con người, quyền công dân, bảo vệ chế độ xã hội chủ nghĩa.
Quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị các đồng chí lãnh đạo ngành tòa án và các thẩm phán cần phân tích kỹ nguyên nhân.
Tìm ra những giải pháp phù hợp tại hội nghị để khắc phục căn bản những hạn chế thiếu sót vừa qua.
Nhiệm vụ trọng tâm của tòa án các cấp là phải tập trung nâng cao chất lượng xét xử.
Bảo đảm xét xử nghiêm minh, đúng người, đúng tội, đúng pháp luật, tâm phục, khẩu phục.
Được nhân dân đồng tình ủng hộ, hạn chế đến mức thấp nhất các bản án, quyết định bị hủy, sửa do lỗi chủ quan của thẩm phán.
Kiên quyết khắc phục để án quá hạn luật định, vi phạm thời hạn tố tụng, tăng cường xem xét, giải quyết các đơn đề nghị giám đốc thẩm, tái thẩm.
Đối với việc xét xử các vụ án tham nhũng, phát huy thành quả và kinh nghiệm vừa qua.
Tiếp tục phối hợp chặt chẽ với các cơ quan tố tụng, đẩy nhanh tiến độ giải quyết vụ án.
Áp dụng đồng bộ các biện pháp để có thể thu hồi triệt để tài sản ngay trong quá trình xét xử.
Chú trọng kiến nghị khắc phục những sơ hở của cơ chế, chính sách, sự buông lỏng trong quản lý cán bộ.
Chủ tịch Quốc hội cũng yêu cầu ngành tòa án tập trung nghiên cứu yêu cầu của chiến lược cải cách tư pháp.
Việc đổi mới hệ thống tổ chức tòa án theo thẩm quyền xét xử, không phụ thuộc vào đơn vị hành chính.
Đồng thời chủ động xây dựng cơ chế pháp lý cho việc tổ chức tòa án khu vực.
Tại hội nghị, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã trao huân chương lao động hạng nhất cho các tập thể và cá nhân.